Sau khi cơn bão số 4 vừa suy yếu thành áp thấp nhiệt đới thì hiện nay trên vùng biển phía đông đảo Luzon, Philippines lại xuất hiện một áp thấp nhiệt đới mới.
Hồi 13 giờ, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 18,6 độ Vĩ Bắc, 125,5 độ Kinh Đông, cách đảo Luzon, Philippines khoảng 350 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 10 đến 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 h ngày 31 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 18,8 độ Vĩ Bắc, 122,2 độ Kinh Đông trên khu vực phía đông bắc đảo Luzon.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp.
trong hai mươi bốn h đến bốn mươi tám h tiếp theo áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng tây
Giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 20 km, đi vào Biển Đông và tiếp tục mạnh thêm.
Đến 13 h ngày 1 tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 18,6 độ Vĩ Bắc, 118,3 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 670 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, từ 50 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Theo báo cáo nhanh của Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, tính đến 5 giờ sáng nay ngày 30 tháng 8.
Tại các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị đã có gần 80 ngôi nhà bị tốc mái.
Một số tàu cá của ngư dân bị chìm do ảnh hưởng của cơn bão số 4 và thiệt hại cụ thể đang được các địa phương thống kê.
Chính quyền các địa phương đang khẩn trương nỗ lực giúp người dân khắc phục hậu quả của lốc xoáy để sớm ổn định cuộc sống.
Tại Nghệ An, vào chiều tối 29 tháng 8, một trận lốc xoáy kèm mưa lớn bất ngờ diễn ra, gây ảnh hưởng và thiệt hại lớn trên địa bàn huyện Anh Sơn.
Theo thống kê ban đầu, lốc xoáy đã làm 37 nhà dân bị tốc mái, một nhà dân bị sập, một trường mầm non bị tốc mái, 14 cột điện bị gãy đổ, hàng trăm cây bị gãy đổ, nhiều diện tích lúa hè thu bị hư hỏng.
Trưa cùng ngày, tại xã Kỳ Hoa, thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh cũng xảy ra một trận lốc xoáy khiến 41 nhà dân bị sập, tốc mái, 3 người dân bị thương.
Tại Hà Nội, mưa gió giật mạnh khiến nhiều cây lớn trên đường phố bật gốc gãy đổ. Hậu quả một nam thanh niên bị cây đổ vào người, xe, tử vong tại chỗ.
Bão số 4 đã làm 9 tàu bị chìm, bị hỏng máy tại vùng biển Đông Bắc Đà Nẵng và Đông Hà Tĩnh. Trên các tàu có 87 người.
Ngay trong ngày 29 tháng 8, Bộ Quốc phòng đã chỉ đạo Quân chủng Hải quân, Bộ Tư lệnh Biên phòng điều 4 tàu tham gia công tác cứu hộ, cứu nạn các tàu bị nạn.
Bộ Giao thông Vận tải cũng điều tàu SAR 412 ứng cứu 9 tàu bị nạn. Kết quả đã cứu được 60 người trên 5 tàu.
Ngày 30 tháng 8, Bộ Quốc phòng tiếp tục chỉ đạo quân chủng Hải quân điều thêm hai tàu tham gia tìm kiếm 27 người trên 4 tàu bị nạn.
Chuyển sang những tin tức về an ninh trật tự, xô xát đánh nhau dẫn đến chết người.
Hai đối tượng Phạm Ngọc Đại, chú xã Mỹ Bằng và Hoàng Văn Thu, chú xã Kim Phú, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang vừa bị công an tỉnh Yên Bái bắt giữ.
Vào khoảng 21 h ngày 27 tháng 8 năm 2019, khi Đại và Thu đang trên đường đi từ tỉnh Tuyên Quang đến xã Bạch Hà, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái để trộm chó.
Thì gặp nhóm Hữu Văn Ba và Trần Tiễn. Nhóm của Ba đã chửi bới và phóng xe đuổi theo chặn đầu xe của Đại và Thu.
Sau đó hai bên xảy ra xô xát. Lúc này Thu đang cầm súng bắn điện nên đã đâm một nhát trúng vào người Ba, khiến Ba ngã xuống đất tử vong.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.